Nhân kỷ niệm 19 năm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, tối qua ngày 20 tháng 6 tại Hà Nội.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức lễ tuyên dương gia đình trẻ tiêu biểu năm 2019.
Chương trình lần đầu tiên được tổ chức với mục đích biểu dương và tôn vinh những gia đình trẻ điển hình tiêu biểu.
Xây dựng và lan tỏa các giá trị tốt đẹp của gia đình Việt Nam, góp phần nâng cao nhận thức về vai trò.
Vị trí trách nhiệm của gia đình đối với sự phát triển của xã hội.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 22 gia đình trẻ tiêu biểu từ 20 tỉnh, thành phố để tuyên dương gia đình trẻ tiêu biểu năm 2020.
Các gia đình được tuyên dương đều là gia đình trẻ ở độ tuổi không quá 35 tuổi.
Được chính quyền và quần chúng nhân dân ghi nhận tích cực tham gia công tác xã hội, các hoạt động cộng đồng.
Có những nỗ lực cố gắng vượt qua hoàn cảnh khó khăn để xây dựng cuộc sống ấm no, hạnh phúc.